Thưa quý vị, hôm qua ngày 25 tháng 6, đoàn công tác của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Do đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và tặng quà đoàn viên người lao động tại tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Của công đoàn các cấp liên đoàn lao động tỉnh trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.
Năm 2019 và 6 tháng đầu năm 2020, đặc biệt cùng với cả nước đã nỗ lực vượt qua khó khăn của đại dịch COVID-19.
Với hoạt động công đoàn, Liên đoàn Lao động tỉnh cần bám sát chỉ đạo của tỉnh ủy và chính quyền địa phương.
Tiếp tục quyết tâm thực hiện các mục tiêu và nhiệm vụ cốt lõi mà Tổng Liên đoàn Lao động đã đề ra.
Từ đó lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã đến thăm, động viên, tặng quà 50 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trực tiếp tham quan dây chuyền sản xuất tại công ty cổ phần đầu tư và thương mại TNG.